Bà con giáo dân nơi đây đoàn kết cùng địa phương, tích cực tham gia các phong trào thi đua, phát triển sản xuất, xóa đói giảm nghèo, hiến đất, xây dựng các công trình phúc lợi, xây dựng môi trường xanh, sạch, đẹp.
Ở trong nông thôn thì đây là cũng là cái khu vực của Hòa Đạo.
Cho nên là hội đạo đây kêu hội lương thiện đó thì rất là tôn trọng về tôn giáo, và nhà nước cũng đã vận động về đường lộ.
Vùng nông thôn mới là rất là làm hai bên, nhất là làm cỏ hai bên.
Lề đường đó cho sạch sẽ và trồng bông hoa hai bên lề đường để tạo cho không khí vui tươi trong cái nông thôn mới.
Chỉ tính riêng trong năm 2018, các họ đạo tôn giáo trong huyện Long Mỹ đã vận động xây dựng hơn 40 căn nhà cho các gia đình khó khăn.
Họ đạo nhà thờ Tô Ma cũng đã đóng góp công sức tiền của, dẫn động xây cầu, nối liền các tuyến đường giao thông ở địa phương.
Đặc biệt, giáo dân họ đạo nhà thờ Cái Nhum ở Vĩnh Thuận Đông, quyện Long Mỹ đã thực hiện có hiệu quả mô hình.
Bảo vệ môi trường ứng phó biến đổi khí hậu, xây dựng tuyến đường sáng xanh sạch đẹp.
Từ đó đưa huyện Long Mỹ trở thành một trong những điểm sáng của tỉnh Hậu Giang với 50% xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Không chỉ có tại xã Lương Tâm, huyện Long Mỹ, mà tại xã Vĩnh Thuận Tây, huyện Vị Thủy.
Nhìn những chiếc cầu kiên cố, những con đường bê tông thẳng tắp mà người dân ở ấp 4 xã Vĩnh Thuận Tây không khỏi phấn khởi.
Nhiều cây cầu ở đây trước kia chỉ làm bằng cây gỗ tạm, trời mưa là xe máy không chạy qua được.
Này đã được xây mới bằng bê tông nên cả xóm ai nấy cũng vui mừng.
Theo ông Phan Thanh Hà, Chủ tịch Hội đồng Giáo sứ Họ đạo Sa Vi ở ấp 4, xã Vĩnh Thuận Tây, huyện Vị Thủy.
Người đã tích cực đóng góp công sức để xây dựng cầu và đường giao thông nông thôn cho biết.
Trước đây một số giáo dân nơi đây còn nghèo, cuộc sống còn khó khăn, đường giao thông nông thôn xuống cấp.
Từ đó họ đạo đã phối hợp với chính quyền xã dẫn động bà con trong họ đạo.
Đóng góp kinh phí để xây cầu mới, đường mới, hỗ trợ bò và làm cây nước.
Để nâng cao giá trị cuộc sống của bà con giáo dân tại quê hương xóm đạo nơi đây.
Có quy tính ở họ đạo trong khâu tuyên truyền vận động và triển khai thực hiện.
Bên cạnh đó, bà con giáo dân còn đóng góp xây dựng con đường đẹp.
Con đường an toàn giao thông góp phần tạo được sự thông thoáng.
Để con em đi học dễ dàng, qua đó làm thay đổi diện mạo của một vùng quê xóm đạo.
Đối với hội đồng giáo xứ và cũng như linh mục của hai cái nhà thờ Vịnh Chèo và Sa Ve.
Có nhiều cái đóng góp về cho cái bà con trong giáo dân của họ đạo.
Về cái xây dựng cũng như là lộ nông thôn, về cầu, đường.
Bên cạnh đó thì cũng có cái hỗ trợ vốn cho những cái hộ nghèo để làm ăn và phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó nữa thì bà con giáo dân cũng đóng góp nhiều cái công sức.
Để xây dựng những tuyến đường đẹp và cái tuyến đường an toàn.
Bên cạnh đó thì trong thời gian vừa qua thì đến thời điểm này.
Nói chung là bà con.
Trong giáo dân về đặc biệt nhất là cái hộ nghèo có tự vươn lên.
Và cái phát triển càng ngày nó càng tốt hơn so với những năm trước đây.
Theo đánh giá của Quỹ ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam tỉnh Hậu Giang.
Những năm qua, đồng bào Công giáo ngày càng khẳng định quyết tâm của mình.
Là đồng hành cùng sự phát triển của quê hương.
Nổi bật là xây dựng gần 300 căn nhà tình thương cho người nghèo.
Từ các xứ đạo trong 5 năm qua.
Bên cạnh đó, cha sở một số họ đạo còn vận động các nhà hảo tâm.
Từ thành phố Hồ Chí Minh xuống giúp đỡ quần áo, cặp sách.
Mì gói, bột ngọt và khám bệnh phát thuốc miễn phí cho hộ nghèo.
Đặc biệt là hưởng ứng cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Do Quỹ ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.
Nhiều họ đạo, gia đình có đạo đã tích cực thực hiện phong trào.
Người tốt việc tốt, xây dựng gia đình văn hóa.
Từ đó 100% gia đình Công giáo hưởng ứng đăng ký xây dựng gia đình văn hóa.
Thực hiện nếp sống văn minh.
Mặt khác, một số nhà thờ còn tổ chức các điểm vui chơi.
Giải trí lành mạnh cho thanh thiếu niên.
Mở cơ sở dạy may công nghiệp cho chị em phụ nữ không có việc làm tại địa phương.
Từ đó cũng tận dụng được thời gian nhàn rỗi tăng thêm thu nhập cho gia đình.
Đối với các linh mục cũng như hội đồng giáo xứ cũng rất quan tâm.
Cũng thường xuyên là tuyên truyền bà con.
Rồi bà con đăng ký là vận động gia đình.
Rồi con em, rồi người thân đó là không vi phạm pháp luật.
Và chính từ cái chỗ đó thì phải nói là cái phong trào thi đua.
Yêu nước, trong đó trọng tâm là cái phong trào toàn dân xây dựng cái đoàn kết.
Xây dựng cái nông thôn mới, đô thị văn minh.
Đối với trong cái Long Mỹ trong cái thời gian qua đạt được cái kết quả như thế đó.
Thì phải nói là cái phần đóng góp của bà con giáo dân là rất lớn.
Trong cái việc mà xây dựng nông thôn mới.
Một mùa Giáng sinh nữa lại về trên quê hương xóm đạo.
Sự đổi thay nơi đây.
Rõ nhất là tấm lòng đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau vượt qua khó khăn.
Nơi mà có những đồng bào Công giáo luôn sống tốt đời đẹp đạo.
Bà con giáo dân ở đây đều ý thức rất rõ quyền và nghĩa vụ của mình.
Trong sự phát triển của địa phương bằng những việc làm cụ thể.
Đóng góp thiết thực, nhất là góp phần cùng địa phương xây dựng nông thôn mới.
Phát triển văn minh, hiện đại.